Tính từ đầu giờ chiều nay tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương, địa chỉ tại số 43 phố Tràng Thi.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã có 15 trên 22 trường hợp có kết quả khẳng định dương tính.
Với virus SARS-CoV-2, số còn lại đang tiếp tục chờ kết quả.
Trong số 22 trường hợp này có một nhân viên y tế của bệnh viện, còn lại là người nhà và bệnh nhân.
Đều ở tòa nhà BC. Tại cổng Bệnh viện Phụ sản Trung ương, công tác đón tiếp bệnh nhân.
Vẫn diễn ra bình thường. Hiện tòa nhà BC đã tạm thời bị phong tỏa để điều tra dịch tễ.
Truy vết trường hợp tiếp xúc, lấy mẫu xét nghiệm.
Chiều cùng ngày, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận Hoàn Kiếm thông báo tìm người.
Trên địa bàn thành phố đến tòa nhà BC Bệnh viện Phụ sản Trung ương từ ngày 18 tháng 11.
Đến ngày 2 tháng 12 năm 2021, người đã đến địa điểm trong thời gian như thông báo.
Chủ động cách ly y tế tại nhà, nơi lưu trú và liên hệ ngay với trạm y tế.
Trung tâm y tế trên địa bàn hoặc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội để được hướng dẫn và tư vấn.